Nhằm đánh giá vai trò của khoa học công nghệ đối với sự phát triển nông nghiệp, nông dân và nông thôn sau 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội thảo chuyên đề thúc đẩy ứng dụng khoa học công nghệ trong công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ứng dụng khoa học công nghệ đã đóng góp trên 30% giá trị gia tăng sản xuất nông nghiệp.
Và tăng hiệu quả kinh tế từ 10 đến 30% khi áp dụng các mô hình ứng dụng công nghệ cao trong trồng trọt, chăn nuôi, thủy sản.
Bên cạnh đó đã có trên 90% diện tích lúa, 80% diện tích ngô, 60% diện tích mía được sử dụng giống mới.
Đến hết năm hai nghìn.
Tiêu chuẩn, 210 quy chuẩn kỹ thuật đã được công nhận, ban hành và ứng dụng.
Ngoài ra, tại hội thảo, các đại biểu cũng cập nhật thông tin về những kết quả nghiên cứu mới giúp nâng cao năng suất.
Chất lượng sản phẩm nông nghiệp như công nghệ cảm biến trong theo dõi các yếu tố ảnh hưởng đến năng suất cây trồng.
Giải pháp công nghệ sơ chế, chế biến và bảo quản nông sản và ứng dụng Internet vạn vật trong phát triển nông nghiệp bền vững.